Quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng.
Đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 3 bị can để điều tra làm rõ.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Trần Duy Đông, nguyên vụ trưởng vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương.
nay là Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Đinh Tiến Dũng, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Tấn Long, trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi.
Về tội đưa hối lộ. Trước đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối với 11 bị can.